Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT cho biết, gần đây hiện tượng giả mạo VNPT nhắc nợ cước để lừa đảo đang bùng phát trở lại.
Nguy hiểm hơn, kẻ xấu đã sử dụng đầu số bán hàng 18001166 của VNPT để lừa đảo khách hàng.
Đã có không ít người dùng mất cảnh giác bị kẻ xấu lừa đảo gây thiệt hại về tài sản.
tập đoàn bưu chính viễn thông việt nam vnpt cho biết gần đây hiện tượng giả mạo vnpt nhắc nợ cước để lừa đảo đối với tài sản

Khi có nghi ngờ, khách hàng cần liên hệ đường dây nóng 024 800 126 của VNPT để xác minh lại thông tin hoặc thông báo ngay cho cơ quan công an để cùng phối hợp giải quyết.